Sau đợt mưa lũ vừa qua tại Quảng Ngãi, khi nhiều địa phương khác trong tỉnh thiệt hại hàng tỷ đồng.
Vì bị lũ cuốn trôi hàng trăm tấn cá thì người dân ở xã Tịnh Sơn, huyện Sơn Tịnh thiệt hại là không đáng kể.
Có được kết quả này là do người dân nơi đây đã áp dụng một phương pháp nuôi cá lồng bè chống lũ khá độc đáo.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Ngãi.
Tại thôn Phước Lộc Tây, xã Tịnh Sơn, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Từ hơn chục năm nay, mỗi mùa mưa lũ kéo đến, mặc dù nước sông Trà Khúc có lúc dâng cao trên mức báo động 3.
Nhưng người nuôi cá lồng bè ở vùng sông này vẫn an toàn, thiệt hại không đáng kể.
Bí quyết chính là người dân nơi đây đã truyền tay nhau cách làm lồng bè chống lũ độc đáo bằng inox do chính người nuôi cá nghĩ ra.
Nông dân ở đây là nuôi cá là làm bằng lồng tre. Hồi lúc trước cũng làm bằng ống nhựa chứ mà nhựa không có được chất lượng, cho nên là ống nhựa nó mảng quá nó hư. Rồi như.
Ví dụ mình nuôi lồng trai thì cả khoảng từ 3 đến 4 năm là lồng trai nó sẽ bị mục.
Dẫn đến là cứ 3-4 năm là bà con mình phải làm để mà làm một lồng cây là tốn kém khoảng cả 7-8 triệu.
Mà chất lượng nuôi là nói chung là thời gian nó mau hư quá.
Các khung inox làm lồng bè cá với kích thước nhỏ gọn có thể tích chứa 12 mét khối nước, mật độ thả 500 con.
Đặc điểm của lồng bè inox là ở dưới đáy.
Bện ống nhựa cách 8 ly đến 1 phân để mùa lũ lên, bùn không bị đọng trong lồng, nước được lưu thông và cá có oxy để lớn.
Hai bên hông khoan lỗ, trên mặt làm ván hoặc bằng tre, inox, ống nhựa để bè nhẹ, dễ đẩy ra đẩy vào theo dòng nước.
Cá không bị thất thoát trong ngày mưa lũ.
Lụt năm 2013 là tôi làm lồng tre, hồi lồng tre thì bắt đầu nó bị hư một cái lồng của tôi là nó cuối cùng nó hư.
Tôi lộn lại đây.
Thì bây giờ mình là cái lòng đây.
Thì nó có hiệu quả hơn là người ta ít làm.
Ít làm lại tốn kém thì đồng ý là nó có tốn kém một lần.
Nhưng mà không có tốn kém gì về sau nữa.
Rồi sau là bây giờ mình bắt đầu cho tới là mình cứ giữ là mình làm mình ăn thôi.
Tổ hợp tác nuôi cá lồng bè xã Tịnh Sơn có 38 thành viên.
Xét thấy mô hình làm lồng bè bằng inox nuôi thủy sản trên sông có hiệu quả kinh tế và bảo đảm an toàn trong lũ.
Nên hiện nay đã có hơn 20 hộ áp dụng, góp phần giúp bà con ứng phó tốt với thiên tai.